Để đưa Hà Tĩnh phát triển toàn diện vượt bậc là nhiệm vụ quan trọng của Đảng bộ.
Chính quyền và nhân dân tỉnh Hà Tĩnh, trong đó tập trung vào ba trụ cột quan trọng.
Nông nghiệp, công nghiệp và dịch vụ. Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã phát biểu chỉ đạo.
Tại buổi làm việc với Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh Hà Tĩnh vào chiều qua ngày 21 tháng 7.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng yêu cầu tỉnh Hà Tĩnh cần có giải pháp giảm nghèo nhanh hơn.
Nhất là giảm khoảng cách giàu nghèo khi mà chênh lệch giàu nghèo hiện còn cao, tránh tái nghèo.
Thực hiện tốt chính sách cung cấp phúc lợi và tái phân phối hiệu quả, tạo điều kiện cho người dân.
Tiếp cận giáo dục, nhất là người nghèo, để họ có cơ hội làm chủ tương lai của mình.

nhất là người nghèo để họ có cơ hội làm chúng ta
Phải được đẩy mạnh hơn nữa. Vì chúng ta đạt rất thấp so với cả nước, mà trong điều kiện hiện nay thì đô thị hóa Hà Tĩnh là một điều kiện rất tốt. Mở rộng thành phố Hà Tĩnh lên.
Tại sao có 150.000 dân? Kỳ Anh thị xã mới.
phát biểu tại buổi làm việc thủ tướng yêu cầu tỉnh hà tĩnh cần có giải phóp hành lý
Với Formosa Hà Tĩnh, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu chính quyền các cấp.
Cần tạo điều kiện tốt nhất để sản xuất thép thành công. Phải tạo điều kiện để sản xuất thép thành công, nhưng sự giám sát môi trường phải kiên quyết và đồng thời phải phát triển công nghiệp sau thép rất quan trọng. Nhân đây tôi cũng nói Bộ Xây dựng cũng như các.
Thủ tướng lưu ý Hà Tĩnh trong phát triển cần bảo đảm quốc phòng, an ninh, trật tự an toàn xã hội.
Kịp thời nhận ra các dấu hiệu bất ổn, suy giảm niềm tin, tâm lý bất mãn tiêu cực của một bộ phận người dân.
Để hỗ trợ người dân làm tốt công tác tư tưởng, an dân, không để xảy ra vấn đề nóng.
Phải dựa vào quần chúng, hướng dẫn quần chúng, tăng cường lực lượng để kiên quyết bảo đảm an ninh quốc gia.
Và trật tự an toàn xã hội.
Ngay sau buổi làm việc, lãnh đạo tỉnh Hà Tĩnh và Ngân hàng Thế giới đã ký khung hợp tác chiến lược.
Hiện Ngân hàng Thế giới đã và đang cho vay, tài trợ, hỗ trợ tỉnh Hà Tĩnh hơn 20 dự án.
Để nâng cấp cơ sở hạ tầng, cải thiện môi trường, chất lượng nguồn nhân lực.
Cải cách thể chế giáo dục và đào tạo với tổng số vốn trên 5.718 tỷ đồng.